chúng ta nên đeo khẩu trang khi tiếp xúc với những người đó

Trị của bệnh cúm thì như chúng ta đã biết, thông thường thì bệnh nhân có thể để tự khỏi, đúng không ạ? Chúng ta chỉ điều trị triệu chứng, ví dụ như là chúng ta uống nước, uống bù dịch, rồi là ăn bổ sung vitamin, hoa quả. Đấy. Thế tuy nhiên một số trường hợp.

Theo cúm thì có thể sẽ phải điều trị cái thuốc kháng vi khuẩn, thuốc kháng sinh. Khi mà những trường hợp đó là bệnh nhân thường là nhập nặng, nhập viện nội trú, thậm chí có thể phải thở máy, thở oxy khi là diễn biến nặng hơn. Nhưng mà trường hợp đó thì ít gặp nữa.

Vì vậy mà chúng ta sẽ phải có những biện pháp để phòng trừ. Trước hết là mỗi người chúng ta cần ý thức là chúng.
đặc biệt là những đối tượng suy giảm nhiễm dịch những đối tượng có bệnh nền

Ta phòng tránh cúm đấy là chúng ta phải nên tiêm vaccine phòng cúm, đặc biệt là.
và trước mùa đông xuân mùa bệnh cú phát triển
Một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Cúm có thể dễ dàng lây lan qua đường hô hấp và tạo thành dịch.
Do đó, việc tìm hiểu và nắm chắc những biện pháp phòng ngừa bệnh cúm là rất quan trọng.
Tiêm phòng vaccine đầy đủ theo khuyến cáo của bác sĩ.
Nhất là những đối tượng có sức khỏe nhạy cảm như phụ nữ mang thai và trẻ nhỏ.
Để bảo vệ sức khỏe cho chính mình và cho cộng đồng.
Người dân không nên tự ý sử dụng thuốc.
Người dân nên đến ngay các cơ sở y tế.
Khi có bất kỳ biểu hiện nào nghi ngờ là liên quan đến bệnh cúm.
Quy tụ đội ngũ chuyên gia giàu kinh nghiệm.
Các chuyên khoa của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Luôn cập nhật những phác đồ điều trị an toàn, hiệu quả.
Cam kết là địa chỉ y tế uy tín trong việc chẩn đoán, sử dụng đúng thuốc.
Giúp người bệnh sớm phục hồi sức khỏe.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại tiểu mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.